Tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã khai mạc tuần lễ phim Nga tại Việt Nam.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động năm chéo của Nga tại Việt Nam.
Chương trình do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam và Bộ Văn hóa Liên bang Nga phối hợp tổ chức.
Tuần lễ phim Nga tại Việt Nam giới thiệu những bộ phim chất lượng của điện ảnh Nga với khán giả thủ đô.
Khán giả được thưởng thức miễn phí 7 bộ phim do hãng Fest Film sản xuất trong thời gian gần đây.
Bao gồm Nghệ thuật thuần khiết, Cuộc chiến vì Sevastopol, Nhà vô địch nhanh hơn, cao hơn, mạnh hơn.
Chàng trai từ bãi Tha Ma, Matilda, Các cô tình nhân và Anna Karenina, Chuyện tình của Vronsky.
Tuần phim Nga tại Việt Nam là sự kiện văn hóa có ý nghĩa lớn.
Góp phần phát triển tình hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa hai nước nói chung và điện ảnh phục dựng nói riêng.
Với mong muốn mang đến cho khán giả Việt Nam cái nhìn đa chiều về điện ảnh nước Nga ngày nay.
Tuần phim Nga tại Việt Nam diễn ra tại Hà Nội từ nay đến ngày 13 tháng 12.
Tại hai địa điểm là Trung tâm Chiếu phim Quốc gia và Trung tâm Văn hóa Nga tại Việt Nam.